cảm ơn các bạn đã theo dõi
Xây dựng Đồng Nai, Phan Thành An, cựu trưởng phòng thẩm định thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai, Nguyễn Thị Nhung, Nguyễn Thành Thái và Lê Lâm Đồng, cựu phó giám đốc phụ trách và cựu cán bộ Trung tâm Tư vấn Quy hoạch Thẩm định Xây dựng thuộc Sở Xây dựng Đồng Nai, Chu Văn Tiến, cựu phó giám đốc Trung tâm Tư vấn Công nghiệp.
Tâm Khuyến công tỉnh Đồng Nai với cáo buộc thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng và vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng. Riêng bị can Cường và Đồng được áp dụng biện pháp tại ngoại, cấm đi khỏi nơi cư trú. Sau 2 ngày xét xử và nghị án, vào tối ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Long An đã tuyên án phiên tòa phúc thẩm các bị cáo trong vụ án xảy ra tại Tịnh thất Bồng Lai.
Về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hội đồng xét xử đã xác định hành vi của các bị cáo đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ.
Xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Có đủ căn cứ để kết luận cáo trạng của Viện Kiểm sát là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Do vậy, hội đồng xét xử giữ nguyên mức án sơ thẩm đã tuyên phạt.
Theo đó, bị cáo Lê Tùng Vân mức án 5 năm tù.
Các bị cáo Lê Thanh Nhất Nguyên, Lê Thanh Trùng Dương và Lê Thanh Hoàn Nguyên mức án 4 năm tù.
Bị cáo Lê Thanh Nhị Nguyên mức án 3 năm 6 tháng tù.
Bị cáo Cao Thị Cúc 3 năm tù.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng vừa bắt giữ đối tượng Huỳnh Hữu Đan.
Thủ phạm gây ra vụ đột nhập trộm cắp tài sản tại một quán karaoke nằm trên đường Huy Cận.
Phường Hòa Cường Nam, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó là nhân viên của quán karaoke nên vào dạng sáng ngày hôm qua.
Sau khi quán karaoke này đóng cửa, Đan đã đột nhập từ ô cửa thông gió ở tầng trên cùng.
Dùng áo quần chuẩn bị sẵn che tất cả các camera của quán và lẻn vào quầy lễ tân phá.
Tủ đựng tiền lấy đi hơn 200 triệu đồng rồi tẩu thoát.
Sau hơn 4 giờ vào cuộc điều tra, công an quận Hải Châu đã bắt giữ Đan tại phòng trọ.
Thu giữ tại chỗ hơn 200 triệu đồng, 4 đô la Mỹ và một số vật chứng có liên quan.
Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Ngọc Anh.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 152 Phan Bội Châu.
Phường Phan Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số hai trăm.
Đường máng nước, thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m58 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền.
Thành phố Hải Phòng về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.